Chào mừng Ngày sách Việt Nam ngày 21 tháng 4, Ngày sách và Bản quyền Thế giới ngày 23 tháng 4, tại Hà Nội.
Nhiều hoạt động sôi nổi và đầy ý nghĩa đã được tổ chức tại nhiều địa phương trên cả nước.
Sau 5 năm thực hiện Ngày sách Việt Nam, Ngày sách đã thực sự lan tỏa giá trị của sách và xây dựng văn hóa đọc trong cộng đồng đã diễn ra.
Thu hút được sự quan tâm của đông đảo công chúng yêu sách thuộc nhiều lứa tuổi.
Với chủ đề sách kết nối tri thức và phát triển, Ngày hội sách tại Thư viện Quốc gia nhằm tôn vinh giá trị của sách.
Khẳng định vai trò, vị trí, tầm quan trọng của sách trong đời sống xã hội, tôn vinh những người làm công tác sưu tầm.
Sáng tác, xuất bản, in, phát hành, lưu giữ, quảng bá sách, khuyến khích và phát triển phong trào đọc sách trong cộng đồng.
Nâng cao nhận thức của nhân dân về ý nghĩa to lớn và tầm quan trọng của việc đọc sách đối với việc tiếp thu kiến thức.
Kỹ năng, phát triển tư duy, giáo dục và rèn luyện nhân cách con người, nâng cao trách nhiệm của các cấp, các ngành.
Các cơ quan chức năng và các tổ chức xã hội đối với việc xây dựng và phát triển văn hóa đọc Việt Nam.
Trong khuôn khổ ngày hội sách đã diễn ra nhiều hoạt động hướng tới các em thiếu nhi.
Đáng chú ý là cuộc thi kể chuyện theo sách bằng tiếng Anh thu hút sự quan tâm và tham gia của đông đảo các em nhỏ.
Đến với ngày hội sách, độc giả còn có cơ hội giao lưu với tác giả của những.
quý vị và các em nhỏ
Xuất bản đáng chú ý trong thời gian qua. Vừa nội tâm nhưng mà sách đồng thời cho chúng ta cơ hội để mở ra thế giới, để đối thoại với người khác một cách thâm sâu chứ không phải chỉ thoáng qua. Bởi vậy những cái buổi hội sách như thế này tôi thấy rất là hay và tôi rất xúc động để được tham dự lần đầu tiên ở tại Hà Nội.
Cũng trong dịp này, tại công viên Thống Nhất đã diễn ra tọa đàm với chủ đề Từ núi đồi gặp phố.
Nhân dịp ra mắt hai.
Tác phẩm Nối những vệt không gian và Hà Nội không vội được đâu của hai nhà thơ Nguyễn Quang Hưng và Lữ Mai.
Hai cái tác giả cùng viết về đề tài về Hà Nội và cũng là hai cái viết trẻ mà đang được dư luận quan tâm.
Thì nhà xuất bản Văn học lựa chọn hai cái tác phẩm này để xuất bản, để giới thiệu với bạn đọc.
Hai cái cuốn tản văn viết về Hà Nội với góc nhìn của hai tác giả trẻ.
Và mỗi người nó đều có những cái góc nhìn, những cái cảm xúc, những cái tâm trạng khác nhau. Một người viết về Hà Nội của vùng trung tâm, những cái Hà Nội về truyền thống, một người thì viết về những cái vùng đất ven đô của Hà Nội. Và.
Các hoạt động trong khuôn khổ hội sách chào mừng Ngày sách Việt Nam diễn ra từ nay đến hết ngày 21 tháng 4.
Cùng với Hà Nội, sáng nay các tỉnh như Lào Cai, Hải Phòng và Lâm Đồng cũng có nhiều hoạt động chào mừng Ngày sách Việt Nam. Thông qua Ngày hội sách và Văn hóa đọc, ban tổ chức mong muốn các bậc phụ huynh, học sinh.